Dân, chiều nay tại Hà Nội, Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 1 thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Bộ Công an đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm ngày thành lập, ngày 12 tháng 3 năm 1997, ngày 12 tháng 3 năm 2017 và đón nhận huân chương chiến công hạng nhất.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự và trao tặng những phần thưởng cao quý.
Tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 1 là đơn vị cảnh sát đặc nhiệm đầu tiên của lực lượng công an nhân dân.
Là đơn vị đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự, là đơn vị vũ trang chiến đấu đặc biệt của lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương sự nỗ lực phấn đấu của Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 1.
Đề nghị cảnh sát đặc nhiệm chủ động nắm chắc tình hình, đấu tranh ngăn chặn bạo loạn, tội phạm khủng bố, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Chủ tịch nước tin tưởng tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 1 sẽ hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Đóng góp nhiều hơn nữa vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội, vì bình yên cuộc sống, hạnh phúc của nhân dân.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đoàn doanh nghiệp Hoa Kỳ, gồm các nhà quản lý cấp cao của 29 doanh nghiệp.
Do ông Michael Michalak, Phó Chủ tịch Hội đồng Doanh nghiệp Hoa Kỳ ASEAN làm trưởng đoàn, sang tìm hiểu cơ hội đầu tư vào Việt Nam.
Chúc mừng đoàn doanh nghiệp Hoa Kỳ đến Việt Nam tìm cơ hội đầu tư kinh doanh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự đóng góp của các doanh nghiệp Hoa Kỳ thời gian qua đối với sự phát triển của Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, Việt Nam đang tiếp tục cải cách mạnh mẽ hơn nữa, hội nhập sâu rộng hơn, tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư, trong đó có nhà đầu tư Hoa Kỳ.
Chính phủ Việt Nam coi trọng và mong muốn thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị với Hoa Kỳ theo hướng thực chất, toàn diện, ổn định và lâu dài, trên cơ sở tôn trọng thể chế chính trị của nhau.
Chính phủ Việt Nam sẵn sàng làm việc với chính quyền của Tổng thống Donald Trump để thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Thay mặt các doanh nghiệp Hoa Kỳ, ông Michael Michalak cho biết, các doanh nghiệp Hoa Kỳ bày tỏ vinh dự được gặp Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng thời đánh giá Việt Nam là điểm đến đầu tư hấp dẫn.
Hiện đã có nhiều doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư thành công ở Việt Nam.
Các doanh nghiệp Hoa Kỳ ủng hộ tiến trình tự do hóa thương mại, trong đó có Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực và nhiều hiệp định khác.
Cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ mong muốn tiếp tục đầu tư và làm ăn lâu dài tại Việt Nam. Chiều nay ngày.
Được tiếp đoàn cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ ASEAN thăm và làm việc tại Việt Nam, đồng thời mong muốn cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ ASEAN tiếp tục là cầu nối giữa các doanh nghiệp Hoa Kỳ và Việt Nam, góp phần tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế giữa hai nước ngày càng phát triển.
Ông Michael Mihalak, nguyên đại sứ Mỹ tại Việt Nam, Phó Chủ tịch, Giám đốc điều hành khu vực Cộng đồng Doanh nghiệp Hoa Kỳ ASEAN.
Hy vọng mối quan hệ đối tác toàn diện Hoa Kỳ Việt Nam ngày càng bền chặt và thịnh vượng.
Tạo động lực mới cho tăng trưởng kinh tế cũng như đem lại nhiều lợi ích cho người dân của hai nước.
Chiều nay tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã làm việc với Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Báo cáo tại buổi làm việc, Thiếu tướng Nguyễn Văn Được, Chủ tịch Hội Cựu chiến binh Việt Nam cho biết.
Những năm qua, Hội Cựu chiến binh Việt Nam đã thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ đúng định hướng của Đảng.
Hội thường xuyên chăm lo giáo dục, bồi dưỡng cho cán bộ, hội viên, tổ chức.
Động viên các cựu chiến binh nêu cao ý chí tự lực tự cường, đoàn kết, giúp nhau phát triển kinh tế.
Vươn lên thoát khỏi đói nghèo, nâng cao đời sống, chủ động đề xuất, phối hợp với các ban ngành.
Để thực hiện chính sách đối với cựu chiến binh, gia đình thương binh liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Thể hiện sự trân trọng đối với những kết quả mà Hội Cựu chiến binh Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Qua những hoạt động của mình, hội đã, đang có những đóng góp quan trọng vào việc phát triển kinh tế xã hội.
Ổn định trật tự, an toàn xã hội, bảo vệ môi trường, khơi dậy lòng yêu nước, tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong hoạt động đối ngoại nhân dân, Hội Cựu chiến binh Việt Nam là kênh quan trọng trong việc giữ gìn mối quan hệ.
Sợi dây tình cảm giữa nhân dân ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Viện Kinh tế Việt Nam phối hợp với Viện Nghiên cứu Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội thảo các vấn đề.
Phát triển thành phố Hồ Chí Minh, cơ chế chính sách đột phá.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy dự và chủ trì hội thảo.
Hội thảo là một phần trong khuôn khổ thực hiện đề án cơ chế, chính sách đột phá để Thành phố Hồ Chí Minh phát triển nhanh.
Toàn diện, vững chắc, thực hiện tốt vai trò trung tâm đối với vùng và cả nước theo nghị quyết 16 của Bộ Chính trị.
Các chuyên gia, nhà khoa học đã phân tích các vấn đề về tầm nhìn, thực trạng quy hoạch phát triển đô thị.
Tài chính, ngân sách, đổi mới phát triển doanh nghiệp, cải cách thể chế và bộ máy.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng đánh giá cao những nhận định của các nhà khoa học về hiện trạng thành phố hiện nay.
Và những giải pháp thời gian tới, đồng thời khẳng định đề án phải bám sát nghị quyết 16 của Bộ Chính trị.
Tìm ra những đột phá mới đưa thành phố phát triển nhanh, bền vững trong thời kỳ hội nhập.
Việc xây dựng đề án phải gắn với liên kết vùng và trong tổng thể phát triển chung của cả nước.
Các nội dung đề xuất đưa ra phải có cơ sở vững chắc, có tính khả thi cao.
Sau 3 ngày làm việc khẩn trương, Hội nghị cấp cao Liên Hợp Quốc Á Âu đã bế mạc.
Tại hội nghị, các bộ trưởng và đại diện các nước tham dự hội nghị kêu gọi hợp tác hơn nữa.
Nhằm phát triển cơ sở hạ tầng chủ chốt, tạo thuận lợi hóa thương mại và thúc đẩy hợp tác khu vực.
Trong 3 ngày diễn ra hội nghị.
Hơn 150 đại biểu quốc tế từ gần 40 nước, 25 tổ chức quốc tế cùng hơn 50 đại biểu trong nước.
Đã thảo luận và chia sẻ kinh nghiệm trong việc thúc đẩy thuận lợi hóa thương mại.
Ở các nước không có biển và trung chuyển, góp phần quan trọng giúp các nước thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Hội nghị đã hoan nghênh việc hiệp định tạo thuận lợi thương mại của Tổ chức Thương mại Thế giới có hiệu lực.
Mang lại lợi ích tiềm năng to lớn cho các nước đang phát triển không có biển.
Trong việc giảm chi phí thương mại và tăng cường hợp tác với các nước trung chuyển láng giềng.
Hội nghị là cơ hội hiếm có để tăng cường đối thoại và hợp tác về các vấn đề trung chuyển.
Tạo thuận lợi thương mại và hợp tác khu vực, những vấn đề quan trọng đối với phát triển bền vững.
Của các nước không có biển và trung chuyển trong khuôn khổ chương trình nghị sự 2030.
Chung tay hành động và quan hệ đối tác toàn cầu có thể giúp các nước không có biển trở thành các nước kết nối với đất liền.
Tại hội nghị, các đại biểu tham dự cũng đưa ra các khuyến nghị, nhấn mạnh sự cần thiết lồng ghép chương trình hành động viên.
Và chương trình nghị sự 2030 vào các kế hoạch chiến lược và ngân sách quốc gia.
Hội nghị khẳng định tầm quan trọng của việc hợp tác giữa các nước đang phát triển không có biển và các nước trung chuyển.
Trong việc thiết lập hệ thống vận tải trung chuyển và cơ sở hạ tầng chất lượng, hiệu quả, đáng tin cậy và an toàn.
Các đại biểu kêu gọi sự hỗ trợ hơn nữa của cộng đồng quốc tế cho các sáng kiến hợp tác song phương và khu vực.
Của các nước đang phát triển không có biển và các nước trung chuyển.
Các khuyến nghị của hội nghị sẽ giúp các nước đang phát triển không có biển đạt được các mục tiêu phát triển bền vững.
Và sẽ được trình lên Hội nghị Bộ trưởng Thương mại của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Được tổ chức ở Việt Nam vào cuối năm nay.
Sáng nay, Trung tâm gìn giữ Hòa bình Việt Nam và trường Sĩ quan Đặc công đã tổ chức buổi diễn tập sinh tồn.
Thực hành các kỹ năng sống trong điều kiện khắc nghiệt cho các sĩ quan Việt Nam chuẩn bị lên đường.
Làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại phái bộ Cộng hòa Trung Phi và Nam Sudan.
Buổi diễn tập diễn ra trong không khí nghiêm túc với sự tham gia của các sĩ quan chuẩn bị lên đường.
Làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Trung tâm gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Đề ra nhiều tình huống để các sĩ quan bắt buộc phải có những kỹ năng sinh tồn trong điều kiện khó khăn, khắc nghiệt. Chương trình này thì sẽ giúp ích cho bộ đội của chúng ta là có thêm cái thứ nhất là hiểu biết được về cái điều kiện sinh sống khi mà chúng ta không có sự hỗ trợ từ bên ngoài. Tức là cụ thể chúng ta phải dựa vào những thứ mà ngay bên cạnh mình ở trong tự nhiên để mà sinh sống. Thì điều này làm cho mỗi cán bộ là cảm thấy là tự.
Tin hơn rất là nhiều trước khi mình thực hiện nhiệm vụ. Tất cả chúng tôi, mỗi cán bộ chiến sĩ đều xác định hết sức quyết tâm. Đây là một đợt tập huấn diễn tập có ý nghĩa quan trọng mà từng người đã xác định tốt động cơ và chúng tôi cũng tin tưởng.
Và với những gì đã được trang bị, chúng tôi sẽ tự tin bản lĩnh và cũng sẽ khẳng định.
Sẽ cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ như những người tiền nhiệm đã thực hiện và thậm chí còn tốt hơn.
Đây là một trong những chương trình thuộc nội dung huấn luyện tiền triển khai cho cán bộ của Việt Nam.
Tham gia hoạt động làm sĩ quan liên lạc và sĩ quan tham mưu tại phái bộ Cộng hòa Trung Phi và Nam Sudan.
Dự kiến các sĩ quan sẽ lên đường làm nhiệm vụ vào tháng 4 năm 2020.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ khởi công xây dựng nhà máy nước mặt sông Đuống.
Với tổng mức đầu tư 5.000 tỷ đồng.
Sau khi hoàn thành, nhà máy nước này sẽ bảo đảm cung cấp nguồn nước sạch cho khoảng 3 triệu hộ dân.
Tại 8 quận huyện của Hà Nội.
Dự án nhà máy nước mặt sông Đuống có tổng vốn đầu tư gần 5.000 tỷ đồng. Tìm hiểu chọn.
Được quy hoạch trên diện tích 62 ha.
Thuộc địa bàn hai xã Phù Đồng và xã Trung Mầu, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Dự án có hệ thống đường ống truyền dẫn nước sạch dài 76 km.
Với hai đoạn đi qua lòng sông Hồng, sông Đuống.
Theo kế hoạch, khi hoàn thành dự án sẽ bảo đảm cung cấp nước sạch cho 168 xã phường.
Thuộc 8 quận huyện ở khu vực phía Đông Bắc và phía Nam thành phố Hà Nội.
Các khu đô thị, khu công nghiệp trên đường 179 và một số tỉnh phụ cận như Bắc Ninh, Hưng Yên.
Tại lễ khởi công, chủ đầu tư công trình là công ty cổ phần nước mặt sông Đuống.
Cam kết sẽ bảo đảm tiến độ để sau 22 tháng đưa nhà máy đi vào hoạt động.
Trong phần tin quốc tế, hai công dân Malaysia rời Triều Tiên sau.

trong phần tin quốc tế hai công dân malaysia rời triều tiên sau lệnh cấm xuất cảnh
trong phần tin quốc tế hai công dân malaysia rời triều tiên sau lệnh cấm xuất cảnh
Một nguồn tin của chính phủ Malaysia hôm nay cho biết, hai nhân viên thuộc chương trình.
Lương thực Thế giới WFP Liên Hợp Quốc nằm trong số 11 công dân Malaysia bị mắc kẹt ở Triều Tiên.
Sau khi chính quyền Bình Nhưỡng ban hành lệnh cấm công dân Malaysia rời khỏi quốc gia Đông Bắc Á.
Này đã rời khỏi Triều Tiên. Chương trình Lương thực Thế giới WFP Liên Hợp Quốc cùng ngày cũng xác nhận.
Hai nhân viên người Malaysia đã rời Triều Tiên tới Bắc Kinh.
WFP cho biết các thành viên thuộc chương trình này là nhân viên dân sự quốc tế và không phải.
Là người đại diện cho chính phủ một nước, họ làm việc cho chương trình của WFP ở Triều Tiên.
Triều Tiên hôm 7 tháng 3 vừa qua đã cấm người Malaysia rời khỏi nước này. Đáp lại,
Malaysia đã ban hành lệnh cấm tương tự. Theo đó, các công dân Triều Tiên không được rời khỏi quốc.
Gia Đông Nam Á này. Hôm nay tại phiên tòa sơ thẩm, các luật sư của lãnh đạo tập đoàn Samsung.
Lee Jae-yong cho biết, người thừa kế hàng đầu của tập đoàn điện tử khổng lồ Hàn Quốc này đã phủ nhận.
Tất cả cáo buộc liên quan đến vụ bê bối tham nhũng trên diện rộng đang gây rúng động khắp đất nước này.
Ông Lee Jae-yong, 48 tuổi, người đang bị giam giữ tại trại giam Seoul đã không có mặt tại phiên tòa.
Sơ thẩm của tòa án quận trung tâm Seoul. Trước đó ngày 28 tháng 2, người đứng đầu tập đoàn Samsung.
Bị truy tố các tội danh hối lộ, tham nhũng, khai man và một số tội danh khác trong vụ bê bối chính trị.
Dẫn đến việc Tổng thống Park Geun-hye bị luận tội. Tuy nhiên, một luật sư biện hộ phát biểu trước.
Phiên tòa rằng những người này đều phủ nhận tất cả cáo buộc, đồng thời cho biết bản cáo trạng chính.
Thức của các công tố viên sơ sài với các cáo buộc thiếu bằng chứng rõ ràng và chỉ là suy diễn.
Ông Lee Jae-yong bị cáo buộc đã chi 37,24 tỷ đô la Mỹ trong các vụ hối lộ bà Choi Soon-sil.
Người bạn thân của Tổng thống Park Geun-hye, để đổi lấy những ưu đãi chính sách.
Chính quyền bang Hawaii của Mỹ vừa đệ đơn kiện yêu cầu dừng thực thi sắc lệnh nhập cư mới của.
Tổng thống Mỹ Donald Trump. Đây là rào cản pháp lý đầu tiên với sắc lệnh mới này của ông Trump. Không.
Chỉ gặp rắc rối về mặt pháp lý, sắc lệnh cũng vấp phải sự phản đối ngay trong lòng nước Mỹ.
Và làm gia tăng quan ngại trong cộng đồng quốc tế.
Trong đơn kiện gửi tòa án, các luật sư tiểu bang Hawaii cho biết đơn kiện của họ yêu cầu một thẩm.
Phán liên bang sớm ban hành lệnh cấm tạm thời để ngăn chặn việc thực thi sắc lệnh mới.
Các luật sư của Hawaii đã yêu cầu tòa án sắp xếp lịch xét xử trước khi sắc lệnh nhập cư mới có.
Hiệu lực vào ngày 16 tháng 3 tới. Đây có thể coi là rào cản đầu tiên liên quan đến pháp lý đối với.
Sắc lệnh nhập cư mới mà chính quyền của Tổng thống Mỹ Donald Trump cho là tăng cường an ninh, bảo vệ.
Người dân Mỹ trước các mối đe dọa khủng bố. Vẫn chưa thể khẳng định sắc lệnh mới này có.
Hiệu quả như thế nào và có giúp nước Mỹ trở nên an toàn hay không, song nhiều chuyên gia kinh tế nhận.
Định nó có thể là một cú giáng khác đối với ngành du lịch Mỹ.
Trong một tuyên bố đưa ra ngày hôm nay, Thủ hiến Scotland bà Nicole Sturgeon cho biết vùng.
Lãnh thổ này sẽ tổ chức cuộc trưng cầu dân ý về khả năng rời Vương quốc Liên hiệp Anh và.
Bắc Ireland vào mùa thu năm 2018, vài tháng trước khi nước Anh rời Liên minh châu Âu EU.
Thủ hiến Scotland bà Nicole Sturgeon cho biết thêm, mùa thu năm 2018 sẽ là thời điểm phù hợp.
Để Scotland tổ chức trưng cầu dân ý lần thứ hai về nền độc lập, bởi khi đó.
Thỏa thuận Brexit sơ bộ đã rõ ràng và cũng là thời điểm phù hợp để người dân Scotland lựa chọn đi.
Hay ở lại Vương quốc Anh. Trước đó, bà Sturgeon đã nhiều lần cảnh báo rằng kế hoạch Brexit của
Chính quyền Anh có thể khiến Scotland tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý khác về nền độc lập.
Bởi nhiều thứ đã thay đổi so với năm 2014, khi người dân Scotland bỏ phiếu lựa chọn ở lại vương.
Quốc Liên hiệp Anh và Bắc Ireland. Scotland có khoảng 5,3 triệu dân và có lịch sử 300 năm nằm.
Trong Vương quốc Liên hiệp Anh và Bắc Ireland trong cuộc trưng cầu dân ý năm 2014 về nền độc lập.
Có hơn 55% cử tri Scotland ủng hộ ở lại Vương quốc Anh.
Dự kiến tối nay theo giờ Việt Nam, hội nghị thượng đỉnh chính thức đầu tiên trong năm 2017 của Liên minh.
Châu Âu EU sẽ khai mạc tại thủ đô Bruxelles của Bỉ. Chủ đề chính của hội nghị sẽ là bầu ra.
Chủ tịch mới của Hội đồng châu Âu EC, thảo luận về các vấn đề ưu tiên như an ninh và quốc phòng.
Tại cuộc họp lần này, các nhà lãnh đạo EU sẽ bầu chủ tịch mới của Hội đồng châu Âu nhiệm kỳ.
Hai năm rưỡi tới.
Thảo luận tình hình kinh tế khối cũng như cuộc khủng hoảng người di cư vẫn đang tiếp diễn.
Ngày thứ hai của cuộc họp, lãnh đạo 27 nước EU sẽ họp không có Anh để thảo luận tương lai của khối.
Trong đó có việc chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh EU sắp tới sẽ diễn ra vào ngày 25 tháng 3 tại Rome.
Italy. Báo chí châu Âu cho biết lãnh đạo các nước EU đang chuẩn bị một tuyên bố nhân dịp này.
Trong đó nêu rõ EU sẵn sàng đảm nhận trách nhiệm lớn hơn, cam kết ủng hộ an ninh và quốc phòng của.
Khối, bảo vệ công dân và các giá trị của khối và có khả năng thúc đẩy ổn định và thịnh vượng xung.
Quanh khối. Ưu tiên sẽ là phát triển an ninh và quốc phòng châu Âu với tốc độ khác nhau và chấm dứt.
Kỷ nguyên sức mạnh mềm. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình.
Nhân dân xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo.